Bảo an ninh trật tự của người dân đến Tết Nguyên đán Bính Thân 2016, Công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện cao điểm đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm.
Tuy nhiên, ngoài sự tăng cường của lực lượng công an thì một yếu tố rất quan trọng là người dân cần phải nâng cao ý thức cảnh giác, chủ động phòng chống để tránh bị mất tài sản.
Khi phát hiện hai đối tượng La Văn Quang và Nguyễn Trí Thức đột nhập nhà trộm tài sản, bà Hà Thị Hòa không dám truy hô mà vẫn giả vờ ngủ.
Sau khi hai đối tượng lấy đi nhiều tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng, bà Hòa lập tức báo cơ quan công an để truy bắt.
Công an phường Trảng Dài cho biết, ngoài làm rõ hai vụ trộm cắp trên, thời gian qua, người dân trên địa bàn phường Trảng Dài đã tích cực tham gia cùng với lực lượng công an phát hiện bắt giữ nhiều vụ trộm cắp tài sản.